Thu nhập trung bình của lao động Việt Nam năm 2019 chỉ đạt khoảng 242 đô la Mỹ một tháng.
Tương đương với 5,5 triệu đồng, thấp hơn mức trung bình của châu Á Thái Bình Dương và toàn thế giới.
Tổng lực lượng lao động năm 2019 của Việt Nam đạt 57,5 triệu người, tăng 0,8% so với năm ngoái.
Trong đó 41% là lao động toàn thời gian, số lao động thành thạo tiếng Anh chiếm 5%.
Lao động trình độ cao đạt 11,6%. Xét về năng suất lao động, Việt Nam đạt 55,63 điểm.
Thấp hơn mức trung bình 66,9 điểm khu vực châu Á Thái Bình Dương. Đặc biệt, mức độ sẵn sàng.
Về công nghệ trong thương mại của Việt Nam được ghi nhận là 43,3 điểm, trong khi khu vực đạt 69 điểm.